Trong những năm gần đây, việc cải cách thủ tục hành chính được chính phủ triển khai mạnh mẽ trên các lĩnh vực, thu được nhiều kết quả tích cực.
Công tác tổ chức thực hiện đề án cải cách thủ tục hành chính theo mô hình một cửa, một cửa liên thông hiện đại đã xử lý giải quyết công việc nhanh, giảm nhiều thủ tục rườm rà.
Tuy nhiên, với khối lượng công việc rất lớn và phức tạp, trong quá trình thực hiện đã xuất hiện một số mặt hạn chế, nhất là trong quan hệ phối hợp công tác.
Một số quy định về trình tự thủ tục giải quyết công việc chưa hợp lý, chưa sát với tình hình thực tế.
Trung tâm giải quyết thủ tục hành chính tỉnh Cà Mau chính thức đi vào hoạt động từ ngày 29 tháng 12 năm 2016.
Cà Mau là tỉnh đầu tiên của đồng bằng sông Cửu Long lập trung tâm giải quyết thủ tục hành chính.
Từ khi đi vào hoạt động đến nay, trung tâm đã tiếp nhận trên 18.000 hồ sơ của 19 lĩnh vực.
Nhờ đó, thời gian qua, công tác cải cách hành chính đã đạt được những kết quả quan trọng, góp phần thúc đẩy quá trình đổi mới kinh tế, nâng cao hiệu lực, hiệu quả.
Dân chủ hóa đời sống xã hội, hội nhập quốc tế, cải thiện môi trường kinh doanh, nâng cao chỉ số năng lực cạnh tranh.
Củng cố và duy trì ổn định chính trị, phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đặc biệt, toàn bộ cán bộ công chức viên chức đều nâng cao ý thức, trách nhiệm phục vụ cũng như văn hóa ứng xử trong giao tiếp.
Ban hành chế tài xử phạt để ngăn chặn những hành vi tiêu cực.
Mỗi cá nhân cần chủ động đấu tranh với các hành vi tiêu cực nhằm làm trong sạch bộ máy hành chính, góp phần cho cải cách hành chính được thông suốt.
Cái nơi trung tâm mà thành lập như này là rất là tốt, tạo điều kiện cho người dân họ đến tránh cái rườm rà, mất thời gian.
Và tạo điều kiện hướng dẫn cho người dân rất là chi tiết, tỉ mỉ.
Còn trước đây làm việc các ban ngành thì nói chung rất là nhiệt tình nhưng mà cái thời gian mất thời gian lắm.
Rồi trì trệ, rồi lại là có những cái công việc.
Mà nhân viên á, đi rồi mình phải chờ đợi, rồi là cái hướng dẫn chưa có tận tình, chưa có rõ chi tiết như ở trung tâm này.
Hiện nay tất cả các thủ tục hành chính mà Trung tâm Giải quyết Thủ tục Hành chính tỉnh Cà Mau đảm nhận là 1.313 thủ tục.
Và còn 52 thủ tục, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau chưa đưa vào trung tâm quản lý do có tính đặc thù.
Tuy nhiên, với khối lượng công việc rất lớn và phức tạp, trong quá trình thực hiện đã xuất hiện một số hạn chế.
Nhưng một số hồ sơ chưa được giải quyết đúng hạn hoặc không thực hiện đúng quy trình.
Thời hạn giải quyết công việc. Trách nhiệm của một số chuyên viên có lúc chưa cao.
Bên cạnh đó, hồ sơ từ các ngành trình lên còn sai sót, phải trả đi trả lại nhiều lần.
Nên kết quả giải quyết hồ sơ có lúc bị động, không đúng thời gian quy định.
Chưa có chế tài thật sự hiệu quả đối với công chức viên chức có hành vi tiêu cực, cửa quyền, sách nhiễu, chậm trễ giải quyết công việc.
Thì hiện nay thì nó có một cái số khó khăn cơ bản. Thứ nhất là cái hệ thống, cái phần mềm một cửa.
Do mình mới cái đưa vào vận hành.
Cái thứ nhất thì do cái trình độ năng lực của cán bộ công chức về công nghệ thông tin.
Để mà ứng dụng cái phần mềm này thì chưa ổn, nó còn hạn chế.
Cái thứ hai thì trong cái ứng dụng thì có một số cái lãnh đạo cơ quan đơn vị chưa thật sự quan tâm lắm.
Chủ yếu là xử lý trên cái văn bản giấy.
Còn trên cái hệ thống mà phần mềm công việc trên phần mềm một cửa thì không xử lý.
Từ đó là nó sẽ gặp khó khăn và nó sẽ tồn đọng cái hồ sơ trên hệ thống trễ hạn.
Tỉnh Cà Mau tiến hành rà soát, ban hành lại chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và cơ cấu tổ chức bộ máy của các cơ quan đơn vị và các xã, thị trấn.
Nhằm xóa bỏ những trồng chéo trùng lập về chức năng, nhiệm vụ giữa các cơ quan.
Nâng cao năng lực chuyên môn của các cán bộ công chức viên chức.
Trong công tác cải cách hành chính thông qua việc tập huấn, tìm hiểu kiến thức chuyên môn, kỹ năng xử lý tình huống hành chính.
Để tiếp tục thực hiện tốt và nâng cao hiệu quả công tác cải cách hành chính trong thời gian tới.